Nhằm hướng dẫn việc thực hiện các cam kết trong khuôn khổ hiệp định, Bộ Công Thương đã ban hành thông tư số 21 năm 2000.
Về việc hướng dẫn thực hiện quy tắc xuất xứ hàng hóa trong Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh Kinh tế Á Âu.
Thông tư đã đưa ra hướng dẫn cụ thể nhằm thực hiện các cam kết về quy tắc xuất xứ hàng hóa.
Trong khuôn khổ Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh Kinh tế Á Âu.
Trong đó có một số lưu ý về điều khoản tạm ngừng ưu đãi, điều khoản mua bán trực tiếp.
Quy định về hợp tác hành chính, quy định về mức linh hoạt, quy định về COEAV.
Quy định về công đoạn gia công đơn giản và quy tắc cụ thể mặt hàng.
Bên cạnh đó, thông tư cũng ban hành kèm theo các phụ lục về quy tắc xuất xứ.
Quy tắc cụ thể mặt hàng, danh sách quốc đảo, mẫu CO và hướng dẫn kê khai CO và danh sách tổ chức cấp CO.
Hiệp định Thương mại Tự do giữa nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Với Liên minh Kinh tế Á Âu và các quốc gia thành viên liên minh đã được ký kết.
Tại Burabay, Kazakhstan ngày 29 tháng 5 năm 2015 và sẽ có hiệu lực từ ngày 5 tháng 10 năm 2015.